Được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng của Mỹ, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam và Bộ Tư lệnh Lục quân Thái Bình Dương Hoa Kỳ đồng tổ chức hội thảo Quản lý Lục quân Thái Bình Dương lần thứ 42.
Hội thảo quản lý lục quân Thái Bình Dương lần thứ 42 là một hội nghị quân sự đa quốc gia thường niên, tạo một diễn đàn cho các sĩ quan cấp cao thuộc lực lượng lục quân và an ninh của các nước trong khu vực trao đổi quan điểm.
Đây không chỉ là một diễn đàn nhằm nâng cao sự hiểu biết về các chủ trương được quan tâm, mà là một cơ hội để thiết lập, tăng cường vững chắc mối quan hệ giữa các nhà lãnh đạo tương lai của các lực lượng lục quân.
Hội thảo có chủ đề Hợp tác giữa lục quân các nước khu vực Ấn Độ Dương, châu Á, Thái Bình Dương trong hỗ trợ nhân tạo, cứu trợ thảm họa với 27 nước trong khu vực đăng ký tham dự gồm Anh, Ấn Độ, Bangladesh, Brunei, Campuchia, Canada, Chile, Fiji, Hàn Quốc.
Hoa Kỳ, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Mông Cổ, Nepal, Nhật Bản, New Zealand, Australia, Papua New Guinea, Pháp, Philippines, Singapore, Sri Lanka, Thái Lan, Tonga, Trung Quốc và Việt Nam. Ý nghĩa của hội thảo lần này là cơ hội để lực lượng lục quân các nước trong khu vực trao đổi các biện pháp thúc đẩy hợp tác nhằm đối phó với thảm họa thiên tai, góp phần duy trì ổn định khu vực, đồng thời góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị, hiểu biết, tin cậy giữa quân đội nhân dân Việt Nam với quân đội các nước trong khu vực.